Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã phối hợp với Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức hội thảo khoa học đổi mới sáng tạo nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh tại vùng kinh tế trọng điểm phía Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế và cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Tỉnh ủy Đồng Nai chủ trì hội thảo.
Những năm gần đây, tốc độ tăng trưởng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam bắt đầu có xu hướng chậm lại. Một trong những nguyên nhân được xác định là dư địa phát triển dựa vào nguồn lực lao động giá rẻ đã tới hạn.
Trong khi những tiềm năng, lợi thế của vùng, nhất là dựa vào đổi mới, sáng tạo, nguồn nhân lực chất lượng cao, đột phá về thể chế chưa được phát huy đầy đủ để tạo ra những động lực mới cho tăng trưởng. Ngay như thành phố Hồ Chí Minh, tốc độ tăng trưởng năm 2018 là chỉ khoảng 7,5 đến 7,8% và dấu hiệu là đang có rất nhiều dấu hiệu chững lại. Thế thì ở đây có vấn đề gì? Rõ ràng.
Trong vấn đề này phải tái cơ cấu lại nó, phải xem xét lại những ngành nào không còn là động lực phát triển, đang cản trở phát triển.
Phải được. Thứ hai là đặc biệt theo tôi được hiểu thì phải đổi mới và sáng tạo trong công tác quản lý, quản trị nó. Bởi vì có rất nhiều vấn đề thể hiện sự quản trị cái nền kinh tế ở vùng kinh tế trọng điểm này chưa được tốt.
Nhiều ý kiến của các doanh nghiệp, nhà khoa học, lãnh đạo địa phương tại hội thảo.
Cho rằng vùng kinh tế trọng điểm phía Nam cần phải có những đột phá để thực hiện đổi mới, sáng tạo.
Trong đó cần nâng cao chất lượng đào tạo và đổi mới việc quản lý để thích ứng với xu thế phát triển.
Chính quyền dù muốn dù không thì cũng phải thay đổi theo kịp với ứng dụng của trong thời đại công nghiệp 4.0.
Bởi vì bản thân công nghiệp 4.0 tác động làm thay đổi cấu trúc quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, cái thay đổi cấu trúc quản lý nhà nước này bởi vì mất những cái khâu trung gian trong cái tương tác giữa người dân và chính quyền.
Trong cái tương tác giữa doanh nghiệp và chính quyền.
Nhưng mà những cái khâu trung gian này mất đi thì phải làm nhà lãnh đạo phải làm sao?
Kéo dài cái chu kỳ, cái vòng đời công việc cho những người mất việc đó.
Và chắc chắn trong tương lai nó sẽ có thay đổi cấu trúc quản lý nhà nước.
Nhưng mà thay đổi gì đi chăng nữa thì cái quan không thể thay đổi, phá vỡ cái quan hệ cơ sở hạ tầng và kiến trúc thượng tầng mà Đảng và nhân dân ta.
Và cái quy luật thế giới hiện nay đang đi đến đó.
Tại hội thảo, giáo sư.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh, để thực hiện những quan điểm, tầm nhìn trong bối cảnh mới.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam cần khẳng định vai trò, vị thế mới là vùng tiên phong đổi mới, sáng tạo trong tiến trình phát triển của đất nước.
Vùng phải là cái nôi hình thành và lan tỏa văn hóa đổi mới sáng tạo.
Hình mẫu của chiến lược nâng cao năng lực cạnh tranh dựa vào khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo của cả nước.
Trên cơ sở kết quả của hội thảo.
Ban tổ chức sẽ tổng hợp các ý kiến, đề xuất những giải pháp với Trung ương để tháo gỡ những khó khăn, rào cản cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.